Trước tình cảnh ứ đọng, hư hại lượng lớn dưa hấu khiến nhiều nông dân Quảng Ngãi rơi vào cảnh khốn khó.
Những ngày qua, nhiều cơ quan, đơn vị, đoàn viên thanh niên đã phát động tổ chức thu mua dưa hấu tiêu thụ giúp bà con nông dân.
Tính đến thời điểm này, đã có 22 đơn vị, đoàn viên thanh niên, doanh nghiệp tham gia chương trình tiêu thụ dưa hấu giúp nông dân.
Các lực lượng tham gia đã về tận vườn mua, đóng thùng, vận chuyển tiêu thụ trên 500 tấn dưa của bà con nông dân.
Dưa hấu được tổ chức bán tại các chợ, khu vực công cộng, trường học, khu dân cư trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn 200 tấn dưa hấu cũng đã được vận chuyển bán tại các tỉnh thành khác trong cả nước với giá bán từ 2.000 đến 7.000 đồng.
Tất cả số tiền bán được trao cho bà con nông dân.
Hiện chương trình kêu gọi người dân mua dưa ủng hộ nông dân vẫn đang được tiếp tục thực hiện nhằm giảm bớt khó khăn cho người trồng dưa.
Tỉnh đoàn Quảng Ngãi hiện cũng đang liên kết với các siêu thị, doanh nghiệp xuất khẩu để thu mua số dưa còn lại.
Hiện đã có nhiều đơn vị đăng ký tiêu thụ khoảng 1.000 tấn dưa cho bà con nông dân.